Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Thị Loan.
Sinh năm 1985 về hành vi trộm cắp tài sản, thu giữ 50 triệu đồng và một số tăng vật liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, Loan khai nhận cách đây hơn một tháng có quen biết với anh Phạm Văn Thanh qua mạng Zalo.
Ngày 5 tháng 1, anh Thanh rủ Loan vào Hà Tĩnh cùng.
Ngày 7 tháng 1, khi đến thành phố Hà Tĩnh, cả hai vào thuê phòng tại khách sạn Minh Đức nghỉ.
Ba giờ chiều cùng ngày, khi anh Thanh có việc phải ra ngoài, Loan đã lục túi xách lấy đi 100 triệu đồng tiền mặt.
Sau đó bắt xe về Hải Phòng lẩn trốn.
Khi về tới phòng kiểm tra tài sản bị mất nên anh Thanh đã đến trình báo cơ quan công an.
Sau một thời gian điều tra, vào ngày 20 tháng 1, Công an thành phố Hà Tĩnh đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phạm Thị Loan.